Hợp tác xã đang tiếp tục nâng cao chất lượng sản phẩm lên 5 sao để cơ quan chức năng chứng nhận là sản phẩm ô cốp cấp quốc gia vào cuối năm nay.
Từ chứng nhận đạt chuẩn ô cốp, sản phẩm miến rong của hợp tác xã được thị trường tin dùng.
Tới đây, hợp tác xã sẽ xúc tiến đưa sản phẩm miến của làng nghề vươn ra thị trường quốc tế.
Sản phẩm nông nghiệp nếu như mà không có OCOP thì vô hình chung là người ta đã coi rằng là cái đấy sản phẩm đấy không đạt yêu cầu. Vì vậy nếu không có OCOP bây giờ là rất khó bán. Thế vì vậy là cái sản phẩm OCOP thì đã giúp cho các hợp tác xã tiêu thụ được sản phẩm rất là tốt và cái giá trị sản phẩm nâng lên.
Và các đối tác thì cũng tin vào cái chứng nhận OCOP đó để hợp tác.
Hợp tác xã chè Tuyết Hương tại xóm Na Long, xã Hóa Trung, huyện Đồng Hỷ, tỉnh Thái Nguyên ra đời từ năm 2012 với ngành sản xuất chè truyền thống.
Khi mới thành lập, hợp tác xã có 9 thành viên, số vốn điều lệ là 900 triệu đồng.
Đến nay, số thành viên của hợp tác xã tăng lên 13 hộ, vốn điều lệ là 1,3 tỷ đồng.
Hợp tác xã hiện có 15 hectare chè nguyên liệu được chứng nhận sản xuất chè sạch theo tiêu chuẩn VietGAP.
Sản lượng chè búp tươi đạt khoảng 150 tấn một năm.
Bà con xã viên luôn coi trọng chất lượng sản phẩm, tích cực cải tiến quy trình sản xuất và ứng dụng công nghệ trong trồng và chế biến chè sạch, an toàn.
Nhờ đó năm 2019, hai sản phẩm Minh Tâm Trà và Bảo Lâm Trà của hợp tác xã đạt chứng nhận sản phẩm ô cốp 4 sao, khẳng định chỗ đứng vững chắc cho thương hiệu chè Tuyết Hương trên thị trường.
Khi sản phẩm của chúng tôi đạt OCOP 4 sao của tỉnh thì cái thuận lợi của chúng tôi thì được thị trường biết đến nhiều hơn.
Và cái sản phẩm ra thị trường được khách hàng trước đây đã.
Tin tưởng tiêu dùng và bây giờ là tự tin dùng sản phẩm của chúng tôi nhiều hơn.
Không chỉ giúp các hợp tác xã sản xuất nghề truyền thống như Việt Cường và Tuyết Hương tìm kiếm đầu ra sản phẩm.
Chương trình ô cốp còn là động lực để nhiều doanh nghiệp tại Thái Nguyên đầu tư phát triển lĩnh vực nông nghiệp công nghệ cao trong thời gian qua.
Công ty trách nhiệm hữu hạn công nghệ sinh học Phú Gia ở thị trấn Hùng Sơn, huyện Đại Từ đang trồng 3,1 hectare nấm theo hướng an toàn hữu cơ.
Quy trình cũng như sản phẩm nấm của công ty đã được chứng nhận canh tác hữu cơ và nông sản hữu cơ theo tiêu chuẩn Organic hữu cơ USDA của Bộ Nông nghiệp Mỹ và chứng nhận Organic hữu cơ EU của Liên minh châu Âu.

quy trình cũng như sản phẩm nấm của công ty đã được chứng nhận canh tác hữu cơ theo tiêu chuẩn organic hữu cơ usda của liên minh châu âu
quy trình cũng như sản phẩm nấm của công ty đã được chứng nhận canh tác hữu cơ và nông sản hữu cơ